Trung Quốc có mối quan hệ thân thiết với Nga và có thể đóng vai trò quan trọng trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột Ukraine.
Đây là thông điệp được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đưa ra trong các cuộc gặp vào hôm qua tại Bắc Kinh với nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Tại cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường, cả Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Đều nhấn mạnh mong muốn Trung Quốc sử dụng vai trò của mình đối với Nga để mang lại hòa bình cho Ukraine, kêu gọi Trung Quốc không hỗ trợ trực tiếp cho Nga trong cuộc xung đột.
Tổng thống Macron nhấn mạnh Pháp sẽ phối hợp với Trung Quốc về trách nhiệm chung cho hòa bình và ổn định ở Ukraine.
Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh sẵn sàng cùng phía Pháp kêu gọi cộng đồng quốc tế duy trì sự kiềm chế hợp lý, tránh các hành động làm trầm trọng, vượt ra ngoài tầm kiểm soát.
Ông Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với EU để khởi động lại các trao đổi ở mọi cấp độ.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, các đại diện Trung Quốc và Pháp đã ký nhiều thỏa thuận hợp tác đầu tư lớn giữa Tập đoàn Điện lực Nhà nước Pháp EDF và các tập đoàn năng lượng hàng đầu của Trung Quốc.